Một thông tin đáng chú ý khác, Cục Hàng không Việt Nam thông tin số liệu báo cáo của các hãng hàng không Việt Nam.
Trong hai ngày cao điểm 28 và 29 tháng 4 tới, tổng số ghế được cung ứng ra thị trường trên chặng bay từ Hà Nội.
Đi các điểm du lịch trọng điểm như là Nha Trang, Đà Nẵng, Huế, Đà Lạt, Phú Quốc, Tuy Hòa, Quy Nhơn, Đồng Hới là trên 41.000 ghế.
Đáng chú ý, ngày 29 tháng 4, tỷ lệ lấp đầy tăng đột biến gồm chặng Hà Nội Huế đạt 100%.
Hà Nội Tuy Hòa đạt 93%, Hà Nội Đồng Hới, Quy Nhơn đều đạt trên 96.
Tương tự tại thành phố Hồ Chí Minh, lượng đặt chỗ cho ngày 29 tháng 4, các chặng bay đi các điểm du lịch trọng điểm nêu trên.
Ở mức cao với tổng số ghế được cung ứng là khoảng 40.000 ghế.
Tỷ lệ lấp đầy trên các chặng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Quy Nhơn, Phú Quốc, Tuy Hòa đều đạt trên 80%.
Tương tự, chiều ngược lại, các chặng bay chiều về Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh cũng có tỷ lệ đặt chỗ ở mức cao.
Trong các ngày cao điểm.
Mùng 2 và mùng 3 tháng 5. Cá biệt một số chặng từ Phú Quốc, Quy Nhơn, Huế, Tuy Hòa đến Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh đều đạt tỷ lệ trên 80%. Mặc dù giá vé bay các chặng nội địa vào dịp lễ này đang ở mức cao.
Thậm chí là cao hơn giá vé của nhiều chặng bay nước ngoài.
Nhằm tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không.
Xem xét tăng chuyến trên các đường bay.
Từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm có nhu cầu du lịch lớn bao gồm Phú Quốc, Tuy Hòa, Bình Định, Cam Ranh, Côn Đảo.
Trong các ngày 28, 29 tháng 4 và ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 5.